Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố 54 bị can trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ trục lợi từ chuyến bay giải cứu xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Trong đó có 21 bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ. Đáng chú ý trong số này có hai cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao là Tô Anh Dũng và Vũ Hồng Nam. 4.
Bị can bị đề nghị truy tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can bị đề nghị truy tố về hành vi đưa hối lộ.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố về tội môi rời hối lộ.
Một bị can bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội đưa hối lộ, truy tố một bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen, Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa một băng nhóm tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân do Hoàng Đình Dụng trú tại khu phố 2 thị trấn Sao Vàng cầm đầu.
Với lãi suất cắt cổ từ 3.000 cho đến 4.000 đồng một triệu một ngày, ba đối tượng trên đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vay tiền và thu lợi bất chính gần 300 triệu đồng.
Hiện công an huyện Thọ Xuân đã tạm giữ hình sự ba đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đồng thời điều tra và mở rộng vụ án.
Khi đang thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường, đối tượng Lý Trung Hiếu sinh năm 1989, trú tại quận Long Biên, Hà Nội đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận trong 3 tháng đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản tại thành phố Bắc Giang và thành phố Bắc Ninh.
Hiếu là đối tượng nghiện ma túy đã có 4 tiền án về các tội cướp giật tài sản, đua xe trái phép, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và mua bán trái phép chất ma túy.
Và hai tiền sự về hành vi gây dối trật tự công cộng và trộm cắp tài sản. Hiện công an thành phố Bắc Giang đã tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong quý 1 năm 2023, lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã phát hiện hơn 750.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 1.300 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn chiếm 20,6% trong số tổng vi phạm. Tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí với cùng kỳ năm 2022.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 750.105 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Trong đó trên tuyến đường bộ xử lý gần 737 trường hợp, phạt tiền trên 1.300 tỷ đồng, trên 151,7 nghìn trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 20,6% bị xử lý.
Lực lượng chức năng phát hiện 472 lái xe dương tính với chất ma túy, chiếm
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản.
Tại thủ đô Tokyo vào ngày hôm nay 4 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã có các cuộc gặp với Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản Terada Minoru, ngài Hanashi Yasuhiro, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản.
Ngài Toyoda Toshihiro, Thứ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Ngài Terada Minoru, Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản, chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm Nhật Bản của Bộ trưởng Tô Lâm.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Nhật Bản Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Terada Minoru đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh, trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng, Bộ Công an và các cơ quan hữu quan Nhật Bản đã.
Duy trì quan hệ, thực hiện một số hoạt động hợp tác thiết thực có hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Ngày càng hợp tác chặt chẽ, phối hợp nâng cao năng lực ứng phó xử lý thảm họa thiên tai trong thời gian tới.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về quản lý nhà nước trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tác chiến phòng cháy chữa cháy nhà cao tầng, trên sông, trên biển.
Tại các khu vực địa hình phức tạp, khó tiếp cận, ứng phó với thảm họa thiên tai, biến đổi khí hậu.
Nghiên cứu tổ chức các hoạt động diễn tập chung giữa lực lượng hai bên trong ứng phó, xử lý các thảm họa, thiên tai.
Diễn ra trên quy mô rộng, địa hình phức tạp, chia sẻ kinh nghiệm trong việc quản lý dữ liệu dân cư, chuyển đổi số, cải cách hành chính.
Tại buổi làm việc với ngài Hanashi Yasuhiro, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản, ngài Hanashi Yasuhiro nhấn mạnh.
Nhật Bản luôn coi trọng quan hệ hợp tác với Việt Nam, bày tỏ mong muốn quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng được củng cố.
Tăng cường và phát triển, làm sâu sắc quan hệ Nhật Bản Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Hanashi Yasuhiro đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian qua, trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Nhật Bản bước đầu đã đạt được một số kết quả, từng bước mở rộng hợp tác.
Minh chứng cụ thể là việc ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù có hiệu lực từ ngày 19 tháng 8 năm 2000.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản quan tâm chỉ đạo.
Hai bên tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về đấu tranh chống tội phạm.
Bảo vệ quyền con người, quản lý người nước ngoài, quản lý xuất nhập cảnh, quản lý trại giam.
Hỗ trợ bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam tại Nhật Bản.
Số công dân Việt Nam vi phạm pháp luật đang bị giam giữ tại các trại giam tại Nhật Bản.
Đề nghị hai bộ phối hợp chặt chẽ trong việc phòng ngừa, đấu tranh.
Ngăn chặn người Việt Nam vi phạm pháp luật tại Nhật Bản và người Nhật Bản vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ Nhật Bản tổ chức thành công Hội nghị Bộ trưởng Tư pháp Nhật Bản ASEAN năm 2023.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản thống nhất với các đề nghị của Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định sẽ chỉ đạo các đơn vị chức năng đẩy mạnh việc hợp tác như chia sẻ kinh nghiệm, trao đổi đoàn các cấp và diễn tập chung.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với ngài Toyoda Toshihiro.
Thứ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Cùng dự buổi làm việc có tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Nhật Bản Ishii Shohei.
Bộ Đất đai, Hạ tầng, Giao thông và Du lịch Nhật Bản là cơ quan chủ quản lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản JCG.
Đây là lực lượng có nhiều chức năng, nhiệm vụ như tuần tra lãnh hải, bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển, bảo vệ tài nguyên biển, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Điều hành giao thông, ứng phó với thảm họa thiên tai, nghiên cứu hải dương học, sinh thái học, chống ô nhiễm môi trường biển.
Bộ Công an Việt Nam có lực lượng cảnh sát đường thủy có chức năng nhiệm vụ tương đồng với lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Như phòng ngừa, đấu tranh chống các loại tội phạm ở khu vực nội thủy và ven biển, tuần tra kiểm soát bảo đảm an toàn giao thông.
Tham gia cứu nạn cứu hộ, ứng phó với các thảm họa thiên tai.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, điều hành giao thông, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, ứng phó, xử lý với thảm họa thiên tai trong khu vực nội thủy, ven biển.
Phía Nhật Bản thống nhất với các đề nghị của Bộ Công an, khẳng định sẽ phối hợp triển khai chặt chẽ với Việt Nam trong lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã có buổi làm việc với Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật. Cùng dự buổi làm việc có nguyên Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Chính phủ và nhân dân Việt Nam đánh giá cao, bày tỏ cảm ơn sâu sắc Chính phủ và nhân dân Nhật Bản đã hỗ trợ cho Việt Nam.
Trong quá trình xây dựng phát triển đất nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Nhật Bản quan tâm đổi mới chính sách chế độ đối với tu nghiệp sinh Việt Nam.
Theo hướng cho người lao động Việt Nam yên tâm làm việc tại Nhật Bản và tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực giao thông, nông nghiệp.
Tiếp tục mở rộng các hình thức giao lưu, hợp tác giữa các nghị sĩ Nhật Bản với các đại biểu Quốc hội Việt Nam, nhất là nghị sĩ trẻ, giao lưu nhân dân giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với Tư lệnh Cơ quan Phòng cháy chữa cháy và Quản lý thảm họa Nhật Bản Kazuhiro Maeda để trao đổi những vấn đề hợp tác trong thời gian tới.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị giao ban công tác quý 1 năm 2000.
Các học viện trường Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, sau khi nghe đại diện lãnh đạo Cục Đào tạo báo cáo tóm tắt kết quả công tác quý 1 và các ý kiến phát biểu của đại biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương các đơn vị, các trường đã đạt được những kết quả nổi bật trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng chỉ rõ việc triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm về công tác giáo dục đào tạo, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng vẫn còn chậm tiến độ và chưa đạt yêu cầu đề ra.
Trì hội thảo. Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận về vị trí, vai trò, nhiệm vụ của các trường Công an Nhân dân và các đơn vị liên quan trong đào tạo nguồn nhân lực, xác định nhu cầu đào tạo nguồn nhân lực, đồng thời chỉ ra những thành tựu hạn chế và nguyên nhân trong công tác giáo dục đào tạo của lực lượng Công an Nhân dân thời gian qua, đưa ra những nhận định, xác định một số mục tiêu, nhiệm vụ trong thời gian tới trong công tác giáo dục đào tạo của lực lượng Công an Nhân dân nhằm đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại. Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cảm ơn các ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học, nhấn mạnh hội thảo đã thống nhất cao về phương hướng, mục tiêu cụ thể, nhiệm vụ, giải pháp nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ, thời gian tới công tác giáo dục đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ của lực lượng công an nhân dân cần phải tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả.
Phù hợp với chủ trương tinh giản biên chế, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ.
Tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu và công an cơ sở.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp bà Nicole Demore.
Quốc vụ Khanh về tị nạn và di dân của Vương quốc Bỉ.
Cùng đoàn đại biểu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Bộ.
thứ trưởng lương tam quang
Thứ trưởng Lương Tam Quang chào mừng đoàn đại biểu của Vương quốc Bỉ đến Việt Nam.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 22 tháng 3 năm 1973.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Vương quốc Bỉ phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật Vương quốc Bỉ.
Có những bước phát triển tích cực trong việc trao đổi đoàn.
Phối hợp trao đổi thông tin, điều tra, xác minh các vụ án, vụ việc.
Có tính chất xuyên quốc gia qua kênh hợp tác song phương.
Và phối hợp hiệu quả trong khuôn khổ hợp tác Interpol.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, mặc dù hai bên tích cực phối hợp.
Trong đấu tranh phòng chống di cư bất hợp pháp.
Nhưng tình hình liên quan đến lĩnh vực này vẫn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị hai bên tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Nghiên cứu xây dựng hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Hiệp định về dẫn độ giữa Việt Nam và Bỉ, tăng cường trao đổi đoàn cấp cao.
Cấp chuyên viên để tiếp tục thúc đẩy hợp tác, chia sẻ trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp và một số nhiệm vụ khác liên quan đến chức năng của hai bên.
Đẩy mạnh trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, xác minh thông tin phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt phối hợp điều tra bóc gỡ các đường dây mua bán người và đưa người di cư trái phép.
Hỗ trợ đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực về ngoại ngữ, kỹ năng phát hiện hộ chiếu.
Giấy tờ giả và kinh nghiệm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, mua bán người cho cán bộ của Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bà Nicole Demore, quốc vụ khanh về tị nạn và di cư của Vương quốc Bỉ.
Đánh giá cao những kết quả hai bên đã đạt được trên các lĩnh vực hợp tác thời gian qua.
Tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Bỉ nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật Vương quốc Bỉ nói riêng.
Ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nằm trong chương trình công tác tại tỉnh Nghệ An vào chiều ngày hôm nay.
Đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh Nghệ An.
Về xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xây dựng xã phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình.
Về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự buổi làm việc có đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Nghệ An nhấn mạnh.
Việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là chiến lược đảm bảo an ninh trật tự từ sớm, từ xa, từ cơ sở của Bộ Công an.
Chính vì vậy, lãnh đạo tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Tạo điều kiện hết sức để công an tỉnh triển khai có hiệu quả trên địa bàn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả đạt được trong các mặt công tác của Công an tỉnh Nghệ An thời gian qua.
Đó cũng chính là tiền đề vững chắc để xây dựng công an phường.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Và xây dựng xã, phường, thị trấn, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng nhấn mạnh, việc xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Là nội dung quan trọng xuyên suốt trong quá trình thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Là nền tảng tiền đề cho việc xây dựng lực lượng công an nhân dân tiến lên chính quy hiện đại.
Và là thước đo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ đối với công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí cũng tin tưởng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, Nghệ An sẽ hoàn thành mục tiêu đã đề ra.
Trước đó, đoàn công tác đã có buổi làm việc tại Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Về xây dựng huyện Nam Đàn điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và khu di tích Kim Liên về mô hình tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải, tự tố giác tội phạm trong bảo đảm an ninh trật tự. Tiếp tục.
Chương trình khảo sát nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hôm nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình khẳng định.
Việc xây dựng và ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và luật căn cước công dân sửa đổi là rất cần thiết.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở tạo hành lang pháp lý minh bạch.
Trong việc xác định, phân định cụ thể nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đảm bảo phù hợp với trình độ, năng lực và tránh trùng lặp với nhiệm vụ quyền hạn.
Của công an cấp xã và chính quyền cơ sở.
Qua đó góp phần tăng cường hiệu lực hiệu quả hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Cánh tay kéo dài, nòng cốt của nòng cốt sẽ giúp.

Về cơ bản, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình nhất trí với các nội dung hai dự thảo luật.
Đồng thời đề xuất, đóng góp thêm một số ý kiến như vấn đề trang phục, trụ sở.
Hay mức trợ cấp cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.